Việt Nam đang bước vào quá trình già hóa dân số khá nhanh. Theo dự báo, nước ta sẽ không mất tới 20 năm để tỷ lệ người có độ tuổi từ 65 trở lên đạt tới con số 14% tổng dân số.
Thực tế này đang đặt toàn xã hội trước những yêu cầu về chất lượng cuộc sống, khả năng thích ứng và những mô hình chăm sóc người cao tuổi của nước ta.
Theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Việt Nam đang đứng trước những thách thức to lớn của quá trình già hóa dân số nhanh chóng.
Cụ thể, tuổi thọ trung bình của Việt Nam đã tăng từ 68,6 tuổi năm 1999 lên tới 73,2 tuổi năm 2014 và dự báo sẽ lên 78 tuổi vào năm 2000.
Tính đến hết năm 2017, cả nước có 11 triệu người cao tuổi, chiếm khoảng 11,95% dân số, trong đó có khoảng gần 2 triệu người từ 80 tuổi trở lên.
Điều này sẽ đặt ra những thách thức to lớn cho việc đảm bảo hạ tầng an sinh xã hội để đáp ứng đủ nhu cầu của một xã hội già hóa dân số nhanh chóng.

Thì những mô hình nhà dưỡng lão xã hội hóa đã được mở ra cho nhu cầu của người dân.
Theo hướng chăm sóc cơm ăn áo mặc hàng ngày sẽ không thể đáp ứng được. Với người cao tuổi hiện nay, niềm vui lớn nhất là được thoải mái về tâm lý, gặp nhiều bạn bè và được chăm sóc sức khỏe tốt. Thực ra người già mà ngay đến như chúng tôi bây giờ cũng thấy cái nhu cầu về vật chất thì không nhiều, nhưng mà cái nhu cầu mà được chăm sóc về sức khỏe, được chăm sóc về mặt tinh thần thì rất là lớn.
Luôn luôn được có người quan tâm, có bạn bè để giao lưu, rồi là có người để mà tâm sự, giao tiếp, chia sẻ. Thì cái đấy là cái lớn hơn cả.
Đảng và Chính phủ luôn đánh giá việc chăm sóc người cao tuổi là trách nhiệm của toàn xã hội, là cơ sở vững chắc cho sự phát triển trong tương lai.
Chính vì thế, chính quyền các cấp, các bộ ban ngành đoàn thể và hội người cao tuổi tiếp tục có những giải pháp cụ thể, góp phần cùng Đảng và Nhà nước đẩy mạnh sự nghiệp chăm sóc, phụng dưỡng, phát huy vai trò người cao tuổi, cùng cả nước chung tay vì sự nghiệp chăm sóc để người cao tuổi được sống vui, sống khỏe, sống hạnh phúc, tiếp tục cống hiến cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước.